Tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, tuần lễ văn hóa du lịch Đồng Tháp 2019 chính thức khép lại.
Sự kiện năm nay có số lượng khách tham quan tăng gấp 2 lần so với năm trước, với hơn 600.000 lượt khách.
Tuần lễ văn hóa du lịch Đồng Tháp năm 2019 được đánh giá có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Với nhiều hoạt động hay và hấp dẫn, với 64 gian hàng, 78 đơn vị đến từ 12 tỉnh thành phố.
Trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long, thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hội An, Quảng Nam tham gia.
Cũng tại sự kiện này đã có nhiều đợt khảo sát, nhiều giải pháp đưa ra nhằm giúp ngành du lịch Đồng Tháp nói riêng.
Cũng như đưa hoạt động liên kết du lịch khu vực đồng bằng sông Cửu Long ngày càng phát triển bền vững hơn trong tương lai.